Đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, để tăng cường đảm bảo an toàn cho mùa du lịch.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đang triển khai hàng loạt biện pháp phục vụ việc đi lại của hành khách trong dịp cao điểm lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Các lực lượng trong sân bay đã được huy động 100% quân số ứng trực.
Tại ga quốc tế áp dụng công nghệ thông tin trong giám sát xuất nhập cảnh như lắp đặt các hệ thống cửa kiểm soát tự động và cài đặt phần mềm phục vụ cho việc kiểm soát hộ chiếu điện tử gắn chip mới.
Còn tại các nhà ga, để đảm bảo an ninh trật tự tại khu ga đường sắt.
Thực hiện thông báo công khai.
Thông tin về lượng vé còn hay hết trên các đoàn tàu để người dân chủ động nhận biết.
Bên cạnh đó, vào những ngày cao điểm, đường sắt cũng huy động lực lượng đoàn viên thanh niên của các đơn vị hướng dẫn và hỗ trợ hành khách tránh tình trạng ùn ứ gây nhỡ tàu hoặc lên nhầm tàu.
Ngoài ra, ngành đường sắt cũng chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch như nhắc nhở hành khách đeo khẩu trang và sử dụng dung dịch sát khuẩn khi đi tàu.
Đối với giao thông đường thủy, những ngày này, lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên có mặt tại bến thuyền để kiểm tra về kiểm định, chứng chỉ lái thuyền cũng như thực hiện các vấn đề an toàn cho khách du lịch.
Đại diện Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã yêu cầu các hãng báo cáo tình hình bán vé máy bay dịp cao.

Theo đại diện Cục Hàng không Việt Nam, nguyên nhân là nhiều khách hàng nghi ngờ có tình trạng găm hàng đẩy giá trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Đặc biệt, sau khi duy trì mức giá vé cao gần cả tháng, ngày 21 tháng 4, các hãng đồng loạt bán mở thêm nhiều vé mới và với giá vé thấp hơn những ngày trước đó, thậm chí là có nhiều đường bay giá giảm còn 50.
Hiện các sân bay lớn như Nội Bài, Tân Sơn Nhất đều cơ bản không còn chỗ đỗ trống cho khung giờ ban ngày.
Khung giờ bay đêm còn nhiều nhưng các hãng lại ít khai thác.
Cục Hàng không yêu cầu hãng hàng không phải báo cáo cụ thể nguyên nhân vì sao giá vé lại tăng giảm đột ngột khi dịp nghỉ lễ đang tới gần.
Trong quý 1 năm 2023, giá xuất khẩu gạo bình quân đạt 529 đô la Mỹ một tấn, tăng gần 9% so với mức bình quân cùng kỳ năm 2022.
Ông Trần Quốc Toản, Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương cho biết, trong quý 1 năm 2023.
Kim ngạch xuất khẩu gạo đạt hơn 1,85 triệu tấn gạo với trị giá 981 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 23% về lượng và tăng 34% về kim ngạch so với cùng kỳ năm 2022.
Giá xuất khẩu bình quân đạt 529 đô la Mỹ một tấn, tăng gần 9% so với mức bình quân cùng kỳ năm 2022.
Đáng chú ý, vào nhiều thời điểm trong các tháng, giá gạo xuất khẩu 5% một tấn đứng đầu thế giới, cao hơn giá gạo cùng chủng loại của Thái Lan và Ấn Độ.
Trong quý 1 năm 2023, ghi nhận sự tăng trưởng tốt so với cùng kỳ năm 2022 ở cả giá thị trường truyền thống và thị trường tiềm năng.
Đặc biệt, trị giá xuất khẩu gạo sang EU ghi nhận tăng trưởng rất tốt ở nhiều thị trường nhờ xuất khẩu các sản phẩm gạo thơm, gạo phẩm chất chất lượng cao với giá trị gia tăng cao.
Thưa quý vị, xã Vĩnh Tú, huyện Vĩnh Linh là vùng trồng dưa nổi tiếng của tỉnh Quảng Trị.
Với những đặc thù riêng từ vùng đất trồng và lối sản xuất theo hướng hữu cơ, dưa hấu của địa phương cũng đang dần khẳng định được thương hiệu.
Thời điểm này thì bắt đầu vào mùa thu hoạch, người dân phấn khởi vì dưa được mùa, được giá.
Gia đình anh Trần Anh Phương có 0,5 hectare diện tích trồng dưa hấu.
Bắt đầu thu hoạch đã khoảng 10 ngày nay, anh Phương cho biết dưa không đủ cung cấp.
Cắt hái chừng nào đều để trả cho các đơn hàng đã đặt trước đó.
Năm nay anh Phương cũng như các hộ trồng dưa phấn khởi vì dưa được mùa, được giá.
Sản phẩm mình làm ra là tốt cho nên là được giá, chứ còn trên thị trường bây giờ là có giá dưa 15.000 không có, chỉ có dòng dưa Vĩnh Tú đây mới có bán tay vườn mới có 15.000 thôi. Một ngày bán khoảng 1 tấn bán vẫn hết mà. Sài Gòn có, Hà Nội có, Huế có, họ cứ gửi số điện thoại cho họ, mình gửi cho họ thôi.
Hiện nay tổng diện tích sản xuất dưa hấu toàn xã Vĩnh Tú khoảng 120 hecta, gồm cả diện tích vùng đất đỏ và vùng đất cát.
Để có quả dưa ngon, người dân ở đây phải kỳ công chăm sóc từ khi hạt dưa nảy mầm lên cây.
Bắt đầu bò sát mặt đất cho đến giai đoạn ra hoa thụ phấn.
Điều đáng nói từ nhiều năm qua, hầu hết người dân xã Vĩnh Tú đã đi theo lối sản xuất hữu cơ.
Phân chuồng, rồi giống thì mua có cơ sở họ sản xuất ra.
Họ đưa về họ bán, rồi sau ni mình bỏ phân thì chỉ có phân chuồng thôi, chứ ngoài ra không có bơm thuốc bơm men gì hết.
Chủ yếu là mình làm thủ công là nhiều, đấy, chứ không bảo vệ thực vật thì hạn chế.
Bảo vệ thực vật chỉ có bơm lúc nhỏ là cây dưa mới ra là khoảng hai lá là có bơm bọ trĩ một lần thôi.
Năm 2018, Cục Sở hữu trí tuệ của Bộ Khoa học Công nghệ đã cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu cho dưa hấu Vĩnh Tú.
Chủ giấy chứng nhận nhãn hiệu này là hợp tác xã nông nghiệp Huỳnh Công Tây.
Phía hợp tác xã cho biết, thời gian tới đây sẽ tiếp tục định hướng cho các hộ trồng dưa.
Cũng như hoàn thiện hồ sơ để xác định dưa Vĩnh Tú được sản xuất theo hướng VietGAP.
Bây giờ cái hướng định hướng người tiêu dùng người ta cũng muốn hướng đến sản phẩm hữu cơ.
Một trong những cái chủ trương lớn trong ngành nông nghiệp để đảm bảo cái an toàn sức khỏe cho người dân.
Và nâng cao cái giá trị cái chuỗi sản phẩm của dưa hấu Vĩnh Tú.
Em cũng biết được rằng khi mà sản phẩm là đưa lên cái nâng cấp lên cái tầm VietGAP.
Thì như vậy ở đó cái hướng sản xuất an toàn.
Mục tiêu cuối cùng nhất là để đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng.
Việc sản xuất sạch không chỉ đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Mà rõ ràng điều này mang lại lợi ích kinh tế cho người nông dân.
Bởi tiêu thụ sản phẩm an toàn là xu hướng tất yếu.
Do đó, sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP là hướng đi đúng đắn của trái dưa Vĩnh Tú.
Thưa quý vị, đoàn kiểm tra liên ngành của ban tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm hai nghìn hai mươi.
Vừa phát hiện trường hợp sản xuất các loại bánh củ mài ngũ cốc không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tối ngày 26 tháng 4, đoàn kiểm tra liên ngành của ban tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023, kiểm tra phát hiện anh Nguyễn Văn Mười.
Sinh năm 1984, địa chỉ tại xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đang có hành vi pha trộn các loại nguyên liệu như đường kính trắng, bột hương dừa.
Sữa bò dạng bột vào 11 bao bột mì.
Tổng trọng lượng 275 kg để sản xuất bánh củ mài ngũ cốc.
Căn cứ quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
Thì hành vi trên đã vi phạm các quy định về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã lập biên bản tạm giữ số thực phẩm nói trên để xác minh làm rõ.
Vào ngày 27 tháng 3, đoàn kiểm tra liên ngành đã bàn giao cho Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm.
Thuộc Sở Y tế tỉnh Phú Thọ xử lý theo thẩm quyền.
Nhu cầu đi du lịch vào dịp hè đang tăng cao, nhất là vào dịp nghỉ lễ dài ngày sắp tới đây.
Và điều này thì khiến cho các đối tượng lừa đảo tung ra nhiều thủ đoạn tinh vi để chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Và mới đây nhất là chiêu thức lừa đảo tour du lịch với du thuyền hạng sang khiến cho nhiều người sập bẫy.
Tháng 4 năm 2023, vì muốn tổ chức kỳ nghỉ cho gia đình.
Người đàn ông này lên mạng tìm kiếm thông tin.
Đặt combo du thuyền Hạ Long Ambassador với giá 1.999.000 đồng một người.
Tổng số tiền đặt cho 9 người sau khi chiết khấu và giảm giá là 14 triệu đồng.
Trang Facebook này yêu cầu anh chuyển khoản 50% số tiền để đặt chỗ trước.
Tiền đã chuyển nhưng ngay sau đó anh đã bị chặn khỏi trang Facebook này.
Thực ra là mình cũng nghĩ rằng không có cái giá rẻ như vậy.
Nhưng mà tuy nhiên là ở cái giai đoạn này đang là cái giai đoạn kích cầu du lịch.
Đó, thì cho nên có thể có cái khuyến mãi như vậy.
Thì tôi có vào trong đó để chat cùng với lại cái fanpage đó.
Thì cái lúc mà đi vào chat thì tôi trước đó tôi cũng có tìm hiểu về cái fanpage này.
Để xem qua thì cái lượng tương tác rồi thông tin mọi thứ khá là đầy đủ, giống như là một cái fanpage bán hàng rất là chuyên nghiệp.
Mặc dù chiêu thức lừa đảo này không mới.
Nhưng đối tượng đã làm các nạn nhân mất cảnh giác khi gửi số tài khoản đẹp với tên người thụ hưởng là du thuyền Hạ Long chứ không phải là của cá nhân nào.
Nhiều người đã lầm tưởng đây là số tài khoản của doanh nghiệp.
Thì một trong những yếu tố mà nó khiến tôi không hề có một chút nghi ngờ nào nữa là mình bị lừa là bởi vì cái số tài khoản của ngân hàng thụ hưởng rất là đẹp.
Thứ hai nữa là cái tên tài khoản ấy lại là Du thuyền Hạ Long cùng với tên của cái fanpage mà mình đang tương tác.
Theo tìm hiểu, mức giá tour du thuyền thường rơi vào gần 4 triệu đồng một người một đêm và gần 8 triệu đồng một người hai đêm.
Gấp 4 lần so với giá đối tượng lừa đảo đưa ra.
Các công ty dịch vụ lữ hành, đại lý tổ chức tour cũng chỉ được nhận về.
Khấu từ 10 đến 15%, không được giảm giá sâu đến 50.
Những bước cơ bản để mà du khách có thể kiểm tra được những cái đối tượng lừa đảo đó có cái dấu hiệu hành vi trục lợi cá nhân.
Bằng hình thức đó là xin cái code, cái mã booking của cái dịch vụ của nhà cung cấp.
Mà du khách muốn sử dụng như là du thuyền, khách sạn hay là vé máy bay.
Thì nên xin cái quote đó và liên hệ lại cái số hotline của cái công ty đơn vị.
Lữ hành hay là nhà cung cấp dịch vụ uy tín để check lại một lần nữa.
Hiện nay các trò lừa đảo không chỉ nhắm đến các du thuyền nghỉ dưỡng.
Mà còn nhiều dịch vụ khác như vé máy bay, phòng khách sạn, tour.
Những trường hợp này thường có điểm chung là mức giá tốt để thu hút sự chú ý của khách hàng giao dịch.
Người nào bằng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt tài sản của người khác có giá trị từ 2 triệu trở lên.
Thì đã có thể bị xử phạt theo quy định tại điều 174.
Bộ luật hình sự 2015 và căn cứ vào giá trị tài sản bị chiếm đoạt.
Mà các đối tượng này có thể bị xử phạt từ 12 năm, 20 năm cho đến tù chung thân.
Người dân cần lưu ý một số điểm nhận biết lừa đảo như sau.
Mức giá quá chênh lệch, phần hóa đơn thanh toán không có dấu đỏ, kiểm tra tên website và tên miền.
Các website giả sẽ cố bắt trước tên website thật nhưng sẽ thêm hoặc thiếu một số ký tự.
Bên cạnh đó, tên miền thường dài, sử dụng ký tự lạ.
tiếp theo chương trình
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mở đầu là một số cập nhật nhanh về kinh tế tiêu dùng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa chủ trì phối hợp với công an huyện Xuyên Mộc, công an xã Hòa Hưng.
Và Trung tâm Quản lý Khai thác các công trình thủy lợi thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Phát hiện ngăn chặn một vụ khai thác đất trái phép tại khu vực lòng hồ sông Ray.
Hiện trường khai thác đất có chiều rộng trung bình khoảng 15 m, chiều dài khoảng 40 m.
Sâu trung bình 1 mét, khối lượng đất đã được khai thác và vận chuyển đi khỏi khu vực khai thác khoảng 600 mét khối.
Tổ công tác ghi nhận tại khu vực khai thác có một xe máy đào bánh xích đang cuốc đất lên hai xe tải.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn ghi nhận 6 xe ben khác đang chờ đợi trong khu vực khai thác. Qua.
Nguyễn Văn Thành sinh năm 1991 là người được ông Nguyễn Ngọc Thuận.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại Đại Nguyễn, trụ sở tại thị trấn Phước Bửu.
Huyện Xuyên Mộc giao quản lý đội xe trên và khai thác khoáng sản tại lòng hồ sông Ray.
Tuy nhiên, ông Thành chưa cung cấp được hồ sơ tài liệu liên quan đến hoạt động khai thác.
Vận chuyển khoáng sản tại khu vực trên chưa cung cấp được hợp đồng thuê các phương tiện xe máy đào và xe ben.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tưng bừng khai trương các đường bay thẳng đến Úc, hãng Vietjet đã triển khai ngay chương trình tặng gói bảo hiểm toàn diện Skycare.
Với quyền lợi bảo hiểm lên đến 100 triệu đồng.
Bảo hiểm toàn diện SkyCare là chương trình bảo hiểm đặc biệt được thiết kế dành riêng cho hành khách.
Trên chặng bay thẳng Việt Nam đi Úc và ngược lại, nhân dịp hãng khai trương các đường bay thẳng đến Úc.
Đây là gói bảo hiểm dành cho khách du lịch với các quyền lợi như bồi hoàn chi phí y tế phát sinh do tai nạn.
Ốm đau phát sinh, bao gồm cả Covid-19, các trở ngại liên quan đến chuyến bay, bao gồm trễ chuyến bay.
Hành lý đến trễ, mất mát hay hỏng hóc hành lý, mất giấy tờ thông hành.
Và các dịch vụ hỗ trợ y tế và du lịch toàn cầu 24/7.
Tổng giá trị quyền lợi bảo hiểm lên đến 100 triệu đồng.
Khách hàng chỉ cần mua vé thành công và thực hiện các chặng bay giữa Việt Nam và Úc.
Các thành phố như Melbourne, Sydney, Brisbane và ngược lại sẽ tự động nhận được bảo hiểm du lịch Skycare.
Áp dụng với tất cả các hạng vé Eco, Deluxe, Skybox, Skybox Business.
chương trình được áp dụng từ ngày hai mươi năm tháng bốn
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm, tính đến ngày 20 tháng 4,
Đã có 335 dự án phát triển nhà ở thương mại đủ điều kiện cấp giấy chứng nhận.
Cho người mua nhà ở tức sổ hồng trên địa bàn tp hcm.
Theo đó, với 335 dự án được công bố có tổng cộng 191.101 căn.
Trong đó đã có 110.016 căn được cấp sổ hồng.
Chiếm tỷ lệ 57%, còn lại 81.085 căn chưa được cấp, chiếm tỷ lệ 43.
Như vậy sẽ có 81.085 căn nhà bao gồm căn hộ, nhà ở riêng lẻ, office shop house.
Sẽ được cấp sổ hồng trong thời gian tới.
Trong đó có các dự án của các công ty tên tuổi như công ty cổ phần đầu tư địa ốc Bến Thành.
Công ty cổ phần An Đông, Tập đoàn Hưng Thịnh, Novaland Vingroup, Công ty Phát Đạt.
Công ty Him Lam, Gotechland, Đất Xanh, Đức Khải, Hoàng Quân.
Theo thông tin công bố trên, hiện tại Thành phố Hồ Chí Minh đang có 8.000.
Căn office shop house từ 29 dự án chưa được cấp sổ hồng.
Do pháp luật đất đai không quy định về các loại hình này.
Trong danh sách 8.372 căn hộ chưa được cấp sổ hồng từ 49 dự án do hồ sơ đang chờ.
Người mua nhà bổ sung chứng từ hoàn thành nghĩa vụ thuế.
Phần lớn là người mua sản phẩm ở các dự án tại thành phố Thủ Đức.
Trong sáng 27 tháng 4, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB công bố biểu lãi.
Suất huy động mới. Đáng chú ý, sau thời gian liên tục giảm.
thì lần điều chỉnh này ngân hàng đã tăng khoảng 0,5 điểm phần trăm.
Cụ thể, tại kỳ hạn 6 tháng khi gửi tiền theo hình thức trực tuyến.
Ngân hàng tăng lãi suất từ 7,9% lên 8,4% một năm.
Tương tự tại kỳ hạn 12 tháng, lãi suất tăng từ 7,95% một năm lên 8,45% một năm.
Kỳ hạn 36 tháng tăng mạnh từ 7,7% một năm lên 8,2% một năm.
Hiện lãi suất cao nhất ở nhà băng này là 8,55% một năm.
Áp dụng cho các kỳ hạn tiền gửi 15 tháng, 30 tháng.
Khảo sát tại ngày 27 tháng 4, không có ngân hàng nào niêm yết lãi suất.
Kỳ hạn 12 tháng từ 9% một năm.
Ở các kỳ hạn dài hơn, cũng chỉ còn một số nhà băng niêm yết 9,1 đến 92% một năm.
Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết tiếp tục có những biện pháp.
Để tiếp tục hạ lãi suất huy động, tạo điều kiện giảm lãi suất cho vay thời gian tới.
Thưa quý vị, mùa đại hội cổ đông đang bước vào cao điểm.
Thị trường chứng khoán liên tục có tin tức mới.
Tuy nhiên dòng tiền vẫn khá thờ ơ dè dặt.
Đây có thể là tín hiệu cho thấy nhà đầu tư thận trọng hơn.
Đặc biệt trước kỳ nghỉ lễ kéo dài.
Ngoài cao điểm đại hội cổ đông, tuần này còn là thời điểm các quỹ ETF chốt danh mục.
Dù vậy, thị trường khá ảm đạm.
Kết quả kinh doanh quý I năm 2023 của các doanh nghiệp niêm yết không thực sự khả quan.
Trong bối cảnh môi trường lãi suất cao, thị trường bất động sản chứng khoán trầm lắng.
Thị trường xuất nhập khẩu gặp nhiều khó khăn và tăng trưởng GDP quý 1 giảm tốc rõ nét.
Bên cạnh đó, việc kỳ nghỉ lễ dài 30 tháng 4 và 1 tháng 5 đang đến gần.
Cũng khiến nhà đầu tư hạn chế giao dịch và sử dụng đòn bẩy margin ở thời điểm hiện tại.
Trước các cái kỳ nghỉ lễ thì thanh khoản nó cũng sụt giảm dần, do nhà đầu tư họ thực sự ra là họ cũng không có mặn mà lắm trong cái việc giao dịch, dẫn đến là cái thanh khoản nó sụt giảm. Thứ hai là đối với những cái kỳ nghỉ lễ lớn, đặc biệt là cái kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 này, thì thường á, là sau nghỉ lễ 30 tháng 4 thì nó rơi vào giai đoạn tháng 5. Mà vào giai đoạn tháng 5 thì là cái giai đoạn mà gần như thị trường nó rơi vào vùng trũng thông tin, không có những cái thông tin nào mới. Có nghĩa là vào cái giai đoạn mà thị trường không có nhiều thông tin để hỗ trợ thì thường là các nhà đầu tư họ sẽ giảm giao dịch. Theo các chuyên gia, thị trường đang ở vùng tích lũy, lực cản là vĩ mô xấu.
Còn lực đẩy chính là chính sách đang hỗ trợ.
Thị trường sẽ tích lũy đến khi bức tranh sáng dần.
Thời gian qua cũng có nhiều cổ phiếu tăng tốt nhờ có những câu chuyện riêng, những kỳ vọng riêng.
Nếu nền kinh tế tốt dần lên, chuyên gia cho rằng sẽ có thêm nhiều câu chuyện.
Và thị trường khi đó sẽ sôi động hơn. Quan điểm của chúng tôi cho rằng.
Thị trường trong bối cảnh hiện tại thì cái xu hướng chính vẫn sẽ là sideways và có phần điều chỉnh nhẹ, khi mà cái tâm lý với một số nhóm đầu tư thì họ có xu hướng là sẽ chốt bớt danh mục để mà kỳ vọng cho câu chuyện là sau lễ, cũng như là chuẩn bị những cái nguồn lực và dự phòng tránh những cái rủi ro, những cái.
Thông tin liên quan trong kỳ lễ dài sắp tới. Tuy nhiên, điều chỉnh theo quan điểm của chúng tôi thì đây là một cái nhịp điều chỉnh mang tính kỹ thuật.
Và phần nào đó sẽ tạo ra và mở ra cơ hội để chúng ta có thể tích lũy một số cổ phiếu.
Thuộc những nhóm ngành tăng trưởng và có những câu chuyện kỳ vọng trong hai quý tới.
Dự báo khả năng chỉ số VN Index tiếp tục giao dịch trong biên độ hẹp.
Từ 1.030 đến 1.060 điểm trong tuần tới và thanh khoản thấp.
Do đó, nhà đầu tư nên hạn chế mở mới vị thế trong tuần tới.
Hạn chế sử dụng đòn bẩy margin do thị trường chưa xác định xu hướng rõ rệt.
Và kỳ nghỉ lễ dài ngày sắp đến gần.
Nhìn chung thì từ giai đoạn tháng 2 năm 2023 cho đến tháng 4 năm 2023.
Thì thị trường cũng có một nhịp tăng cũng tương đối khá.
Về chỉ số thì nó tăng không nhiều, nhưng mà xét về mặt nhóm ngành.
Một số cổ phiếu riêng biệt thì có những cái mức tăng khá là ấn tượng.
Nên nhìn chung hoạt động hiện tại thì trong tuần này thì chúng tôi vẫn ưu tiên.
Đó là hạ tỷ trọng cổ phiếu và giữ một cái mức tiền mặt cao trong danh mục.
Để làm gì? Mục tiêu là để chuẩn bị cho những nguồn lực cho.
Và tích lũy những cổ phiếu có câu chuyện tiềm năng, câu chuyện tăng trưởng trong thời gian sắp tới.
Đối với những nhà đầu tư mà đang nắm giữ cổ phiếu mà có một cái đạt một mức tỷ suất lợi nhuận nhất định.
Thì mình có thể cân nhắc mình chốt lời mỗi khi thị trường tăng điểm.
Để rồi mình thu tiền về và mình chờ đợi một cái cơ hội giảm giá.
Mình có một cái cơ hội mua quay trở lại thị trường với một cái mức giá tốt hơn.
Cho cái danh mục của mình thì sau khi thị trường tăng điểm.
Thì cái biên lợi nhuận của mình nó sẽ tốt hơn so với mình cứ nắm giữ.
Cũng không mang lại cái lợi ích gì cho mình trong cái giai đoạn sắp tới.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước vừa liên tiếp ban hành những chính sách quan trọng.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, người dân, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Đây được xem là những quyết sách chủ động kịp thời của ngân hàng nhà nước.
Trong việc hỗ trợ doanh nghiệp nói riêng và nền kinh tế nói chung.
Tuy nhiên, chính sách nào cũng có độ trễ và nhiều chính sách cũng chưa được áp dụng ngay lập tức.
Nên vẫn cần có thời gian để hấp thụ.
Mặc dù được dự báo là sẽ đối mặt với nhiều khó khăn trong năm 2022.
Nhưng nhiều doanh nghiệp trong ngành dệt may chưa từng nghĩ đơn hàng thiếu hụt trầm trọng như thời điểm hiện tại.
Hiện chỉ có khoảng 60% doanh nghiệp có đơn hàng, 30% doanh nghiệp thiếu đơn hàng để sản xuất.
Cho đến hết quý 2 2024.
Gián việc thu hẹp hoạt động sản xuất là những gì mà nhiều doanh nghiệp dệt may đang làm.
Để ứng phó với tình cảnh khó khăn trước mắt.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hiện doanh nghiệp này chỉ còn đủ hơn.
đơn hàng sản xuất cho đến hết tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Còn đối tác chính tại châu Âu và Mỹ chưa có kế hoạch đặt các đơn hàng mới.
Việc tìm kiếm các đơn hàng từ các thị trường khác cũng gặp khó khăn.
Vì nhu cầu tiêu thụ hàng may mặc sụt giảm.
Nhằm duy trì hoạt động sản xuất, công ty buộc phải cho người lao động giãn việc.
Ngừng một số chuyền may để tiết kiệm chi phí sản xuất.
Đây là tình cảnh mà không ít doanh nghiệp ngành dệt may đang đối mặt ở thời điểm hiện tại.
Hiện nay sản xuất thì chúng tôi vẫn sản xuất cái công suất duy trì nó ở mức 80 thôi.
Chưa có tăng.
Thì cũng chỉ mức là cầm chừng, không có cố gắng là kiểm soát được cái đồng tiền.
Chứ còn mấy tháng vừa rồi chúng tôi rất khó khăn về dòng tiền.
Theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam, quý 1 năm nay.
Số đơn hàng của doanh nghiệp đã giảm từ 25% đến 27% do sức mua toàn cầu giảm.
Doanh nghiệp làm hàng gia công chịu áp lực lớn hơn đơn vị làm FOB.
Do không chủ động được thị trường, đầu vào nguyên nhiên liệu.
Bên cạnh đó, các thị trường xuất khẩu chính như Mỹ, EU, Nhật Bản.
Đều suy giảm do tình hình lạm phát, sức tiêu dùng suy giảm.
Và đặc biệt tồn kho khá lớn đối với mặt hàng thời trang.
Hiện các nhà mua hàng không đặt đơn hàng dài hạn, hàng chục ngàn sản phẩm như trước.
Họ chỉ đặt đơn hàng ngắn, vài trăm sản phẩm.
Do đó, doanh nghiệp chuyển hướng sản xuất sang những mặt hàng giá trị thấp hơn.
Nhằm giữ nhịp độ sản xuất.
Trong ngắn hạn thì vấn đề là rất cần thiết sự hỗ trợ của các cơ quan của chính phủ.
Ví dụ như Bộ Công Thương mà đại diện là các tham tán thương mại ở tại các quốc gia đó.
Để làm thế nào kết nối với lại giữa người mua hàng với lại các doanh nghiệp sản xuất ở tại Việt Nam.
Có thể là tổ chức những cơ hội chợ mà các doanh nghiệp Việt Nam sẽ đi qua để gặp gỡ các khách hàng đó.
Vì mình đang cần họ mà, cho nên mình đi qua để mình gặp, mình tìm hiểu nhau.
Và để mà mình tìm kiếm để phát triển đơn hàng, đặc biệt là trong khối các nước CPTPP.
Theo dự báo, tình trạng thiếu đơn hàng trong ngành dệt may sẽ còn kéo dài.
Cho đến hết quý 2 năm 2023.
Đến đầu quý 3, số lượng đơn hàng có thể được cải thiện.
Khi việc dịch chuyển đơn hàng từ Trung Quốc sang Việt Nam diễn ra nhiều hơn.
Sức tiêu thụ trong những tháng cuối năm tại các thị trường chính của ngành dệt may.
Mỹ, châu Âu, Nhật Bản sẽ tốt hơn.
Một tín hiệu tốt cho các doanh nghiệp dệt may trong thời gian gần đây là Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Chiến lược phát triển ngành dệt may da giày giai đoạn 2021-2030 và tầm nhìn đến năm 2050.
Đây sẽ là cơ sở quan trọng để thực hiện mục tiêu phát triển bền vững của ngành trong thời gian tới.